Hội nghị gặp mặt các nhà đầu tư Xuân Đinh Dậu 2017 tỉnh Nghệ An hôm nay đã diễn ra tại thành phố Vinh.
Với sự tham dự của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trải qua 9 lần tổ chức những buổi gặp mặt đặc biệt này, Nghệ An đã thu hút được 804 dự án đầu tư.
Với tổng số vốn đầu tư đăng ký hơn 261.000 tỷ đồng.
Bước sang năm 2017, mục tiêu của tỉnh Nghệ An là phấn đấu thu hút đầu tư vào Nghệ An khoảng trên 100 dự án.
Với số vốn đăng ký ước tính đạt từ 30.000 đến 35.000 tỷ đồng, tạo việc làm mới cho khoảng 13.000 đến 15.000 lao động.
Với mong muốn Nghệ An thực sự trở thành điểm đến, điểm đầu tư có hiệu quả.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An Nguyễn Xuân Đường nêu lên 9 giải pháp đồng bộ để thực hiện ngay các hiệu quả nhiệm vụ này.
Theo đó tỉnh.
Sẽ đơn giản thủ tục hành chính và rút ngắn thời gian cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư trong thời gian là 3 ngày làm việc.
Đối với hồ sơ đầy đủ, hợp lệ, nhà đầu tư cần gấp, có thể giải quyết cấp ngay trong ngày.
Triển khai thực hiện dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4 trong đăng ký doanh nghiệp.
Vui mừng tới dự buổi gặp mặt các nhà đầu tư tại Nghệ An đầu xuân mới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ.
Thu nhập bình quân của người Nghệ An còn thấp hơn mức bình quân chung của cả nước.
Tỉnh vẫn phải có ngân sách trung ương hỗ trợ, cải cách hành chính tuy có bước tiến nhưng chưa đạt yêu cầu.
Các cấp chính quyền chưa thực sự quyết liệt với người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng chỉ đạo Nghệ An cần xây dựng quyết tâm thoát nghèo, phát triển khá, giàu.
Quyết tâm đó phải lan tỏa đến mỗi người dân để biến thành hành động.
Cùng với đó, Nghệ An cần làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Quan tâm cụ thể hơn nữa đến đời sống người dân, nhất là vùng miền núi.
Hoan nghênh các nhà đầu tư và doanh nghiệp đầu tư sản xuất kinh doanh tại Nghệ An.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp, tập đoàn cần có chiến lược lâu dài, hiệu quả, trung thủy.
Tránh tình trạng sáng nắng chiều mưa.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam quyết tâm phát triển kinh tế nhưng không đánh đổi môi trường sống.
Các doanh nghiệp cần đối xử với người lao động đúng mức, quan tâm cho chất lượng đời sống người lao động tốt hơn.
Điều này bên cạnh công đoàn, các tổ chức cần sự quan tâm tốt hơn từ giới chủ.
Thủ tướng đề nghị các doanh nghiệp cần nói và làm, ký kết rồi phải làm.
Trong khuôn khổ chương trình gặp mặt các nhà đầu tư Xuân Đinh Dậu 2013.
Lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 8 dự án.
Và ký kết 15 thỏa thuận ghi nhớ hợp tác đầu tư vào Nghệ An với tổng số vốn đăng ký là 22.628 tỷ đồng.